Thưa quý vị, liên quan tới vụ cướp tại phòng giao dịch Phước Đông, chi nhánh ngân hàng Vietinbank, thị xã Trảng Bàng.
Công an huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh cho biết vừa tạm giữ hình sự ba đối tượng gồm Siêu Tuyên, Raman Thong và Rơ Cõm Gu.
cùng chú tại Gia Lai để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Trước đó, ba đối tượng trên đã dùng hai khẩu súng và 100 viên đạn đến phòng giao dịch Phước Đồng, chi nhánh ngân hàng Vietinbank.
Đối tượng Siêu Tuyên đã mang theo hai khẩu súng vào khống chế bảo vệ, tuy nhiên do thấy có nhiều người nên đã không dám thực hiện hành vi mà bỏ chạy ra ngoài.
Cùng với Rơ Ma Thoang tẩu thoát, rồi gọi điện cho Rờ Cõng Gu rộng lấy xe trở về nhà trọ lẩn trốn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan công an đã nhanh chóng bắt giữ được cả ba đối tượng trên.
Thu giữ hai khẩu súng rulo, 73 viên đạn, 14 viên đạn đầu màu vàng, 13 vỏ đạn.

Còn tại Đà Nẵng, Công an phường Xuân Hà, quận Thanh Khê cho biết đã bắt giữ được đối tượng Nguyễn Quang Huy.
Trú trên địa bàn là thủ phạm vừa gây ra một vụ trộm cắp xe máy của một người dân để trên đường Nguyễn Tất Thành.
Trước đó, công an phường Xuân Hà nhận được trình báo của một người dân về việc bị mất trộm một chiếc xe máy.
Sau hơn một giờ đồng hồ áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Công an phường đã phát hiện được chiếc xe máy nói trên đang dựng trước một tiệm internet và bắt giữ được thủ phạm là Nguyễn Quang Huy.
Tại cơ quan công an, Huy đã thừa nhận do không có tiền tiêu xài, thấy xe của người dân không khóa cổ dựng ở nơi vắng người nên đã lấy trộm.
Hiện vụ việc đã được bàn giao cho công an quận Thanh Khê thụ lý điều tra.
Ty Cổ phần Đầu tư Trung Hậu Tổng 68 và các đơn vị có liên quan. Quá trình mở rộng điều tra đã xác định Phạm Quốc Văn có thỏa thuận chi tiền cho Lê Quang Bình, Chủ tịch Hội đồng thành viên, Tổng Giám đốc Công ty Trung Hậu 68.
Để được phép khai thác bán trái phép cát tại mỏ của công ty Trung Hậu 68.
Bước đầu xác định, Văn đã bán trái phép 27.195 mét khối cát, thu lợi bất chính hơn 2,7 tỷ đồng.
Trước đó thì cùng vụ án này, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố Phó Chủ tịch UBND tỉnh An Giang.
Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh An Giang cùng với 17 bị can khác.
qua đó góp phần làm nên một ngày trọn vẹn niềm vui của non sông đất nước
Địa phương trong cả nước, qua đó góp phần làm nên một ngày trọn vẹn niềm vui của non sông đất nước. Hỡi đồng bào cả nước, tất cả mọi người đều sinh ra có quyền bình đẳng. Đúng 2 giờ chiều ngày 2 tháng 9 năm 1945, Chủ tịch Hồ Chí Minh trịnh trọng đọc bản tuyên ngôn độc lập.
Tuyên bố trước thế giới và quốc dân đồng bào về sự ra đời.
Nhà nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa, nhà nước công nông đầu.
Tiên ở khu vực Đông Nam Á.
Trong ký ức của người cựu đội trưởng đội công an Phạm Gia Đốc.
Ngày 2 tháng 9 năm 1945 là một mốc son đặc biệt.
Đó là những giây phút hạnh phúc nhất đời ông khi ông được nhận nhiệm vụ bảo vệ lễ đài độc lập.
Làm bảo vệ lúc bấy giờ thấy lo có hoàn thành không.
Bởi vì mình mới vào nghề mà nó lo làm sao bảo vệ cái này lễ này.
Tuyên ngôn độc lập nó được an toàn.
Thế nhưng mà lúc bây giờ thanh niên thì hăng hái.
Tất cả đều là bảo nhau là thôi chúng mình cố gắng làm tròn nhiệm vụ.
Trong ngày lễ lịch sử đó, lực lượng thuộc Sở Liêm phóng Bắc Bộ.
Tổ chức đầu tiên của Công an Nhân dân, cảnh sát và trinh sát thành.
Được phân công bảo vệ an toàn cho buổi lễ, nhất là công tác bảo vệ tiếp cận lãnh tụ.
Các chiến sĩ được chia thành các tổ đội bảo vệ vòng trong vòng ngoài.
Bảo vệ khu vực khán đài cũng như khu vực quần.
Chúng nhân dân dự meeting. Sở Liêm phóng Bắc Bộ.
Đã hoàn thành xuất sắc cái nhiệm vụ này, đảm bảo tuyệt đối an toàn cho Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Cho các thành viên của Chính phủ trên lễ đài cũng như trong cái quá trình di chuyển.
Có thể nói đây là một sự cố gắng rất lớn của lực lượng công an.
Với một số lượng rất nhỏ, rất ít và tình hình lúc đó vô cùng phức tạp.
Cái ngày lễ độc lập ấy, ngoài cái việc mà ở Bắc Bộ ra rồi ấy, thì ở.
Địa bàn phức tạp nhất, các cái đảng phái chính trị phản động.
Thế rồi là những cái lực lượng vũ trang do Đảng chưa nắm được.
Mà họ có xu hướng thân Pháp, họ tổ chức nhiều cuộc phá hoại.
Và lực lượng công an Nam Bộ, đặc biệt là công an Sài Gòn Chợ Lớn.
Đã tổ chức trấn áp và bảo vệ tuyệt đối an toàn.
Nhiều vụ chúng gây nổ nhưng đều đã bị vô hiệu hóa.
Thì đây là một trong những thành tích đầu tiên mà ngành công an đã đạt được.
Sau ngày lễ mùng 2 tháng 9 năm 1945, đất nước ta đứng trước vô vàn khó khăn thách thức.
Phải đối diện với tình trạng ngàn cân treo sợi tóc, thù trong giặc ngoài.
Lực lượng công an khi đó tuy vừa mới ra đời, còn non trẻ, thiếu thốn.
Nhưng đã lập nhiều chiến công, làm thất bại hoàn toàn âm mưu hoạt động phá hoại.
Của các tổ chức đảng phái phản động thù địch.
Đập tan âm mưu kế hoạch đảo chính cướp chính quyền, góp phần bảo vệ Đảng và chính quyền cách mạng non trẻ.
Khám phá thành công vụ án ở số 7.
Ôn Như Hầu đập tan cuộc đảo chính phản cách mạng.
mà chúng dự kiến vào ngày mười bốn tháng bảy năm một nghìn chín trăm bốn mươi sáu
Là một trong những chiến công không phải chỉ là dấu son của lực lượng công an nhân dân.
Mà còn là một dấu son của lịch sử cách mạng dân tộc giữa lúc tình thế khó khăn nhất.
Đây là một trong những cái thời kỳ mà kể cả về chính trị, công an đã làm rất tốt.
Kể cả về nghiệp vụ thì những bài về nghiệp vụ ngày hôm nay ngành công an đang làm đều kế thừa tinh hoa từ những ngày đầu tiên này.
Ra đời trong những ngày cách mạng tháng 8 lịch sử, được Bác Hồ dày công giáo dục rèn luyện.
Lực lượng Công an Nhân dân đã không ngừng trưởng thành, lớn mạnh về mọi mặt.
Luôn luôn phấn đấu, hy sinh vì độc lập tự do của Tổ quốc, vì cuộc sống bình yên hạnh phúc của nhân dân.
Đã góp phần quan trọng trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Xây dựng và bảo vệ phát triển đất nước.
Dù trong bất cứ hoàn cảnh nào, dù khó khăn gian khổ đến mấy, thì Công an Nhân dân Việt Nam cũng một lòng một dạ.
Tuyệt đối trung thành với Tổ quốc, với Đảng, Nhà nước và nhân dân, luôn luôn gương mẫu đi đầu.
Đoàn kết thống nhất, giữ vững kỷ cương kỷ luật, nghiêm minh, sẵn sàng vượt qua mọi khó khăn gian khổ.
Mọi hy sinh, đảm nhận và hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
ngày hai tháng chín năm một nghìn chín trăm bốn mươi năm
1945 đi vào lịch sử như một dấu son trói lọi trong hành trình dựng nước và giữ nước của dân tộc Việt Nam.
Tiếp tục phát huy tinh thần trung kiên, dũng cảm, mưu trí, sáng tạo, toàn lực lượng công an nhân dân sẽ vượt lên trên mọi khó khăn gian khổ.
Quyết tâm thực hiện thắng lợi nhiệm vụ giữ vững an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội, xứng đáng với sự tin yêu của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Tất cả vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Thưa quý vị, Lenin, nhà tư tưởng vĩ đại, lãnh tụ thiên tài của giai cấp công nhân, nhân dân lao động và các dân tộc bị áp bức trên toàn thế giới khẳng định.
Không có sách thì không có tri thức, không có tri thức thì không có chủ nghĩa xã hội và chủ nghĩa cộng sản.
Bởi vậy, lúc sinh thời, Chủ tịch Hồ Chí Minh thường xuyên kêu gọi cán bộ và nhân dân đọc sách để nâng cao kiến thức và lý luận cách mạng.
Đối với lực lượng công an, nâng cao văn hóa đọc có ý nghĩa đặc biệt quan trọng trong việc xây dựng yếu tố con người.
Lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Theo đúng tinh thần nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Và nội dung này sẽ được biên tập viên Thu Hương phân tích cụ thể hơn trong tiểu mục Nghị quyết 12.

Xây dựng, phát triển thư viện.
Và văn hóa đọc là một trong những chủ trương lớn có ý nghĩa chiến lược của Đảng, Nhà nước trong mọi thời kỳ.
Nhằm phát triển về vai trò của vốn tri thức, kinh nghiệm được lưu giữ qua những trang sách trong việc nâng cao trình độ văn hóa.
Khả năng sáng tạo, sự thích ứng của con người trước sự phát triển nhanh của xã hội hiện đại.
Và giúp mỗi người có cuộc sống trí tuệ, đẹp đẽ, ý nghĩa, hạnh phúc hơn.
Văn hóa đọc có thể nó có một cái vị trí vai trò rất quan trọng trong vấn đề là nâng cao tri thức.
Nâng cao trình độ hiểu biết và quan trọng hơn nữa là để qua đó ta rèn luyện cái nhân cách.
Rồi là cái động cơ phấn đấu, cái lý tưởng để hoàn thiện mình.
Đối với một quốc gia thì cái văn hóa đọc có vai trò hết sức quan trọng.
Bởi vì nó xây dựng lên công dân trí thức, nó tạo ra cái khả năng sáng tạo.
Cũng như là cái giáo dục.

Và có lối sống lành mạnh cho công dân ở cái xã hội đó.
Là lực lượng nòng cốt bảo vệ Đảng, bảo vệ chế độ, bảo vệ nhân dân.
Việc đọc sách càng có ý nghĩa quan trọng với mỗi cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Qua sách, mỗi cán bộ chiến sĩ sẽ tích lũy được tri thức, kỹ năng.
Rèn luyện bản lĩnh chính trị và lý tưởng cách mạng.
Đồng thời cũng là dịp để mỗi cán bộ chiến sĩ tự soi, tự sửa.
Tủ sách pháp luật tại Công an tỉnh Hà Nam.
Mỗi tuần, từng cán bộ chiến sĩ tại đây đều phải dành thời gian tự lựa chọn một cuốn sách.
hay văn bản pháp luật để nghiên cứu.
Và vào giờ giao ban sáng thứ hai, nội dung cuốn sách đó sẽ được giới thiệu đến toàn đơn vị.
Đã khơi dậy lại niềm đam mê đọc, nghiên cứu sách, báo trong cán bộ chiến sĩ.
Có những đồng chí đã rất tâm huyết xây dựng clip để giới thiệu về những cuốn sách hay ý nghĩa đó.
Từ cái kết quả đó thì chúng tôi cũng đã biên tập thành nội dung.

Trong chương trình Văn hóa Văn nghệ Công an tỉnh Hà Nam.
Với chủ đề là mỗi tuần một cuốn sách hay, mỗi ngày thêm kiến thức mới.
Phát triển văn hóa đọc trong Công an Nhân dân có ý nghĩa to lớn trong việc tạo động lực thúc đẩy.
Sự hình thành con người mới.
Những cán bộ chiến sĩ công an nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Xây dựng và phát triển các hệ văn hóa trong công an nhân dân với những giá trị quý báu.
Về văn hóa chính trị, tuyệt đối trung thành, bản lĩnh, đoàn kết, văn hóa công vụ, tận tụy, tận tâm, liêm khiết.
Cái văn hóa đọc trong công an thì đặc biệt quan trọng, quan trọng hơn hết thảy.
Bởi vì rất nhiều bí mật quốc gia, rất nhiều cái sự kiện lịch sử mà ta đọc ở đó ta thấy được.
Trí tuệ về đối nội, về đối ngoại, về các biện pháp đánh địch của các thế hệ cha ông chúng ta.
Và vì vậy học được ở đó rất nhiều thứ.
Nếu ta không đọc thì ta không biết được.
Thông qua cái văn hóa đọc để người chiến sĩ công an tự soi, tự sửa, tự phấn đấu rèn luyện.
Để chiến thắng với những cái cám dỗ của cái đời thường.
Nỗ lực phấn đấu để rèn luyện, để làm thế nào.
Chúng ta có dùng cái từ là gì?
Là có sức đề kháng với những cái mà ta gọi là cái bệnh thoái hóa, cái tự diễn biến.
Và quan trọng hơn nữa, cái văn hóa đọc nó giúp cho người công an luôn luôn nỗ lực phấn đấu.
Hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ mà Đảng và nhân dân tin tưởng giao phó.
Để luôn xứng đáng với danh hiệu người chiến sĩ Công an Nhân dân.
Đối với lực lượng công an nhân dân, trong quá trình chiến đấu, xây dựng và trưởng thành.
Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đã thường xuyên quan tâm chỉ đạo.
Nâng cao chất lượng hoạt động của hệ thống thiết chế văn hóa và công tác thư viện.
Qua đó góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ.
Hiện đại, đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ trong thời kỳ hội nhập và toàn cầu hóa.
Bộ Công an đã ban hành kế hoạch phát triển văn hóa đọc định hướng đến năm 2030.
Với mục tiêu xây dựng và phát triển thói quen, hình thành nhu cầu, kỹ năng và văn hóa đọc.
Trong cán bộ chiến sĩ công an nhân dân, góp phần nâng cao trình độ chuyên môn nghiệp vụ.
Phát triển tư duy, khả năng sáng tạo, bồi dưỡng nhân cách, tâm hồn và đời sống văn hóa tinh thần.
Hướng tới đẩy mạnh các hoạt động học tập suốt đời của cán bộ, chiến sĩ.
Chúng tôi đã có rất nhiều những cái văn bản quy phạm pháp luật.
Thứ nhất là quán triệt đến công an các đơn vị địa phương.
Thứ hai là hướng dẫn cho công an đơn vị địa phương để thực hiện.
Và việc thứ ba là chúng tôi đứng ra tổ chức làm mẫu.
Những cái cuộc thi đại sứ này để cho công an các đơn vị địa phương.
Cũng như các học viện trường Công an Nhân dân tham gia.
Thì qua một cái hình thức đó thì sẽ nhân bản lên ở các đơn vị địa phương.
Để làm sao mà tất cả cán bộ chiến sĩ phải xác định được.
Đọc sách, văn hóa đọc là một nhu cầu không thể thiếu được trong cán bộ chiến sĩ.
Bộ Công an luôn chú trọng đầu tư phát triển văn hóa đọc trong Công an Nhân dân.
Tới nay, hệ thống thư viện, phòng đọc, tủ sách từ bộ đến công an các đơn vị địa phương.
Dần được hoàn thiện, 100% các đơn vị có tủ sách, đặc biệt là tủ sách pháp luật, 64%
Có thư viện, cơ sở vật chất được đầu tư ứng dụng trang thiết bị hiện đại.
Từng bước tiến hành chuyển đổi số các thư viện, phòng đọc, tủ sách tại đơn vị.
Đặc biệt trong các học viện, trường học Công an Nhân dân, hệ thống thư viện được đầu tư.
Cơ sở vật chất hiện đại, lưu trữ khối lượng đầu sách khổng lồ, đa dạng các lĩnh vực.
Sách là tri thức, tri thức có từ trong sách, nó là sự tích lũy hội tụ phục vụ các nhà nghiên cứu.
Là một trung tâm nghiên cứu khoa học lớn, giảng dạy lớn của Bộ Công an.
Hệ thống sách, ý thức của cán bộ, chiến sĩ, học viên về việc học tập nghiên cứu kém.
Thì không bao giờ đổi mới căn bản toàn diện giáo dục và đào tạo được. Chúng tôi xác định như thế.
Trên nâng cao nhận thức, ý thức từ cán bộ chiến sĩ, học viên, khuyến khích tạo môi trường thuận lợi nhất cho cán bộ học viên.
Nghiên cứu học tập. Các hoạt động hưởng ứng Ngày sách và Văn hóa đọc Việt Nam cũng được tổ chức quy mô từ bộ đến công an các đơn vị địa phương như.
Triển lãm sách, cuộc thi tuyên truyền giới thiệu sách, đại sứ văn hóa đọc trong Công an Nhân dân.
Việc nâng cao văn hóa đọc góp phần xây dựng lối sống văn hóa trong lực lượng công an.
Đó cũng là nền tảng để hình thành phong cách của người cán bộ chiến sĩ công an nhân dân hết lòng vì nhân dân phục vụ.
Tinh thần này cũng đã thể hiện qua hàng loạt những chiến dịch mà Bộ Công an thực hiện.
Như chiến dịch cấp căn cước công dân, thực hiện đề án 06 của chính phủ.
Muốn có xây dựng được cán bộ chiến sĩ công an nhân dân tinh nhuệ, chính quy, hiện đại thì việc đầu tiên là phải xây dựng con người đã.
Phải không ạ?
Xây dựng được con người.
Thì xây dựng con người thì không thể.
Thác được một cách là phải có tri thức, phải có trí tuệ, phải có sự sáng tạo.
Thế thì sách là nguồn tài nguyên được để lại từ bao nhiêu thế hệ, là những nguồn tri thức được để lại.
Và chúng ta phải tiếp cận.
Đọc sách không chỉ là một thói quen mà còn là một công cụ để hướng tới cuộc sống ý nghĩa hơn.
Đối với lực lượng công an nhân dân, văn hóa đọc còn giúp rèn luyện bản lĩnh người cán bộ công an nhân dân.
Là một nguồn cảm hứng để phát huy nhân văn và tinh thần vì nhân dân phục vụ, góp phần thực hiện tốt sứ mệnh bảo vệ Tổ quốc.
Thưa quý vị, trong ngày nghỉ lễ đầu tiên, trạm cảnh sát giao thông Đồng Phú thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Phước cho biết.
đã xử lý một xe khách dừng nằm bốn mươi ba chỗ ngồi nhồi nhét đến bảy mươi hai hành khách

trừ đó vào khoảng hai mươi h ngày ba mươi một tháng tám trạm cảnh sát giao thông đồng phú nhận được tin báo về việc bảo vệ tổ quốc
Cảnh sát giao thông Đồng Phú nhận được tin báo của người dân về việc một chiếc xe khách giường nằm của nhà xe Hoàng Tâm đi từ thành phố Hồ Chí Minh đến Đắk Nông có dấu hiệu nhồi nhét khách.
Các tổ kiểm soát thuộc trạm cảnh sát giao thông Đồng Phú phụ trách quốc lộ 14 đã theo dõi, bám sát chiếc xe này.
Lái xe khai nhận khi đến địa bàn tỉnh Bình Phước nhận được tin báo có lực lượng cảnh sát giao thông đang tuần tra kiểm soát nên lái xe đi đường đã đi đường vòng để tránh.
Đến đường Nguyễn Huệ, thành phố Đồng Xoài, nhà xe này đã thuê hai xe cứu thương và hai xe ô tô du lịch để chở khách vượt chốt.
Do nắm được thông tin, lực lượng cảnh sát giao thông đã đeo bám theo dõi và bắt quả tang chiếc xe này chở 72 người tiếp tục di chuyển sau khi vượt chốt.
Hiện trạm cảnh sát giao thông Đồng Phú đã lập biên bản sự việc, đồng thời buộc chủ xe phải hợp đồng với xe khách khác chở số hành khách nói trên đến nơi an toàn theo đúng quy định.
Hôm nay là ngày đầu tiên trong kỳ nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9, ngay từ sáng sớm, lực lượng người dân đổ về từ các thành phố lớn thì rất đông.
Trong suốt cả ngày hôm nay, bên cạnh việc căng mình điều tiết giao thông để giúp người dân đi lại thuận tiện.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an nhiều đơn vị địa phương đã xuống đường.
Tặng nước suối, khăn lạnh, bánh, cung cấp nhiên liệu, sửa xe giúp cho người dân về quê nghỉ lễ được an toàn.
Hành động đẹp và nhân văn này đã khiến cho người dân thêm ấm lòng trên hành trình nghỉ lễ của mình.
Sáng ngày 1 tháng 9, hàng nghìn người dân đang sinh sống, làm việc, học tập ở thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Long An.
Đổ về Sóc Trăng, Bạc Liêu, Cà Mau nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Để chia sẻ với người dân xa xứ trên đường về quê, cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bạc Liêu.
Đã lập hai điểm tặng hàng nghìn chai nước suối, khăn lạnh, khẩu trang, bánh, sữa trên tuyến quốc lộ 1.
giáp với tỉnh Sóc Trăng và trên quả lộ Phụng Hiệp, giáp tỉnh Hậu Giang, Sóc Trăng.
Trong cái nắng gay gắt, cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Sóc Trăng và công an thị xã Ngã Năm.
Cũng đã xuống đường tặng khăn lạnh, nước suối cho người dân về quê nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Trong khi đó, tại tỉnh Đồng Nai, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh cũng đã tổ chức nhiều điểm phát nước suối, khăn lạnh miễn phí.
Để hỗ trợ người dân về quê đi chơi dịp nghỉ lễ Quốc khánh.
Dạ thì cũng thấy mấy anh cũng lo chu đáo cho anh em đi đường và cũng thấy rất là hài lòng ạ.
Dạ, cảm ơn mấy anh rất nhiều.
Hôm nay em có nghỉ được ngày lễ, em đi từ Bình Dương lên chơi qua ngã ba Vũng Tàu chơi thăm bà chị.
Có lực lượng anh những cán bộ công an giao thông rồi công viên đồ tặng nước rồi giúp cho dân đi chơi mình rồi vui vẻ.
Trước tiên là em rất là cảm ơn lực lượng công an giao thông và các anh chị tặng nước.
Để tiếp sức cho người dân trên hành trình đi xa, lực lượng cảnh sát giao thông đã phối hợp với một số lực lượng.
Phát nước, khăn lạnh và dán logo đã uống rượu bia thì không lái xe cho người đi đường.
Nhiều người dân không khỏi xúc động.
Khi thấy cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông giữa nắng nóng, áo ướt đẫm mồ hôi.
Nhưng vẫn đến từng xe, trao món quà nhỏ đến tay người dân.
Những chai nước suối, khăn lạnh, bánh phần nào đã xua đi cái nắng nóng của những ngày đầu tháng 9.
Làm ấm lòng người xa xứ trên đường về quê.
Do kỳ nghỉ lễ Quốc khánh kéo dài 4 ngày nên dự báo lượng khách đổ về thành phố Nha Trang.
Tham quan du lịch sẽ tăng đột biến.
Và vì thế mà tình hình trật tự an toàn giao thông cũng tiềm ẩn nhiều phức.
Công an tỉnh Khánh Hòa đã chủ động xây dựng kế hoạch, bố trí lực lượng.
Triển khai các biện pháp đảm bảo an toàn giao thông trên tất cả các tuyến đường.
Để nhân dân và du khách có những ngày nghỉ lễ an toàn, vui tươi, lành mạnh.
Đến với Nha Trang, Khánh Hòa, các tuyến du lịch biển đảo.
Luôn là những địa điểm thu hút rất đông du khách.
Ngay từ sáng sớm của ngày nghỉ lễ đầu tiên, đã có hàng nghìn du khách.
Đổ về bến cảng du lịch Nha Trang để tham quan các đảo trên vịnh Nha Trang.
Trật tự an toàn giao thông trên tuyến thủy nội địa, lực lượng cảnh sát giao thông.
Đã có mặt từ sớm, triển khai công tác tuần tra kiểm soát cả trên bờ và trên biển.
Trong đó, việc kiểm tra các điều kiện đảm bảo an toàn cho các phương tiện.
Vận chuyển hành khách được đặc biệt chú trọng. Đội cảnh sát giao thông đường thủy cũng đã chủ động phối hợp với các lực lượng khác, cơ quan chức năng như là bộ đội biên phòng, ban quản lý bến và cảng vụ hàng hải Nha Trang đã tiến hành các biện pháp tra phương tiện trước khi rời bến. Cụ thể là chúng
Tôi tập trung vào công tác kiểm tra và bằng cấp chứng chỉ chuyên môn của người điều khiển phương tiện.
Những giấy tờ liên quan đến an toàn kỹ thuật của phương tiện.
Và đồng thời cũng thực hiện công tác tuyên truyền cho người tham gia giao thông trên đường thủy.
Là thực hiện các biện pháp an toàn để làm sao trước khi tàu rời bến.
Thì các công tác này đều đảm bảo và các phương tiện rời bến một cách an toàn nhất.
Trên tuyến đường bộ, theo ghi nhận trong sáng ngày đầu tiên của kỳ nghỉ lễ.
Lưu lượng phương tiện di chuyển trên các tuyến đường chính của thành phố.
Đã bắt đầu đông hơn so với ngày thường.
Tại các nút giao thông như Trần Phú, Hoàng Diệu, Trần Phú, Xóm Cồn.
Vào khung giờ cao điểm, các phương tiện nối đuôi nhau di chuyển khá chậm.
Để đảm bảo cho các tuyến đường chính ở Nha Trang không xảy ra tình trạng ùn tắc cục bộ.
Khi số phương tiện lưu thông gia tăng đột biến.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Nha Trang.
Đã bố trí các tổ công tác chia ca đứng chốt tại những nút giao thông trọng điểm.
Để điều hòa hướng dẫn giao thông.
Đồng thời tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm ảnh hưởng đến trật tự an toàn giao thông.
Đặc biệt là các hành vi vi phạm liên quan đến nồng độ cồn.
Nhằm hạn chế các vụ tai nạn giao thông xảy ra trong những ngày lễ.
Đội cảnh sát giao thông đã bố trí điều tiết giao thông trên các tuyến đường trọng điểm.
Trong những ngày lễ gồm cho Trần Phú Sấm Cồn, Trần Phú Lê Thánh Tôn, Trần Phú Hoàng Diệu.
Nhằm giảm tải ùn tắc giao thông, không gây ùn tắc cục bộ.
Đội cảnh sát giao thông tiến hành xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm.
Liên quan đến tháng cao điểm xe khách, xe container, xử lý nồng độ cồn.
Nhằm giảm tải các vụ tai nạn giao thông, kết hợp tuyên truyền, nhắc nhở.
Hướng dẫn người dân, khách du lịch đến với Nha Trang chấp hành nghiêm luật an toàn giao thông.
Trên các tuyến quốc lộ, tỉnh lộ, lực lượng cảnh sát giao thông.
Cũng tăng cường tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến tai nạn giao thông.
Như chạy quá tốc độ, chở quá số người quy định, vi phạm về phần đường.
Làn đường, vi phạm nồng độ cồn.
Căng mình thực hiện nhiệm vụ bất kể ngày đêm.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an Khánh Hòa quyết tâm đảm bảo tốt.
Trật tự an toàn giao thông, phục vụ tốt nhu cầu đi lại của người dân.
Trong những ngày nghỉ lễ.
Thưa quý vị, một vụ cháy thương tâm đã xảy ra vào chiều tối ngày hôm qua.
Tại Bình Thuận khiến 4 người thương vong.
Khi ngọn lửa bùng phát, ba mẹ con chủ tiệm sửa xe bị mắc kẹt ở bên trong.
Sau nhiều phút tích cực chữa cháy, các nạn nhân đã được đưa ra ngoài.
Thật xót xa khi người mẹ cùng với một người dân vào cứu đã tử vong.
Người con lớn cũng không qua khỏi tại bệnh viện.
Còn một em nhỏ 3 tuổi đang được tích cực cấp cứu tại bệnh viện.
Trong vụ việc này, hình ảnh một chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Cứu em nhỏ ra khỏi vụ cháy và ôm em lao thẳng lên xe cứu thương.
Thực hiện các bước sơ cứu đã giúp cho người xem vô cùng xúc động. 18 giờ 30 phút ngày 30.
Tháng 8, đám cháy bùng phát. Ba nạn nhân đang mắc kẹt bên trong. Bốn xe chữa cháy và hàng chục chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Được điều tới hiện trường.
Rất nhanh chóng, lực lượng phòng cháy chữa cháy triển khai chữa cháy và giải cứu nạn nhân mắc kẹt.
Thấp thoáng trong ánh sáng của ngọn lửa đang bị khống chế.
Một chiến sĩ phòng cháy chữa cháy bồng cháu nhỏ chạy ra từ đám cháy.
Người chiến sĩ nhanh chóng lao lên xe cứu thương đang chờ sẵn.
Trong suốt quãng đường tới bệnh viện, người chiến sĩ một tay bồng nạn nhân.
Một tay thực hiện các bước sơ cứu, móc các dị vật trong miệng em nhỏ để khai thông đường thở.
Hà hơi thở ngạt và dùng chính chiếc áo của mình để lau mặt cho em bé.
Những hình ảnh khiến nhiều người xem lại đoạn clip không khỏi xúc động.
Đang được lan tỏa mạnh mẽ trên các trang mạng xã hội với sự cảm phục sâu sắc dành cho người chiến sĩ ấy.
Người lính cứu hỏa ấy là Trần Văn Quỳnh.
Chiến sĩ nghĩa vụ.
Công tác tại đội công tác chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Thuộc phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, Công an tỉnh Bình Thuận.
Lúc xuống xe thì hiện trường ở đó cháy rất to và hỗn loạn, nhiều khói.
Người dân xung quanh rất đông.
Sau đó tôi và cùng các cán bộ chiến sĩ tiếp cận từ phía sau nhà.
Thì có phát hiện ba nạn nhân đã nằm bất tỉnh trong phòng tắm.
Nên tôi cùng các cán bộ chiến sĩ đưa nạn nhân ra ngoài để lập tức lên xe cứu thương.
Lúc lên xe thì.
Tôi cứ nghĩ bé như em ruột của tôi thôi.
Với bản năng của một người lính chữa cháy thì tôi cố gắng hết sức hô hấp nhân tạo.
Thổi ngạt ép tim cho bé.